Độ chỉ khoảng từ 22 đến 25 độ. Trong khi đó ban ngày thì nhiệt độ cũng chỉ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ. Dù không chịu ảnh hưởng của rãnh mây dông nhưng các tỉnh phía Bắc của miền Trung là ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng có mưa rào và dông rải rác về chiều và tối.
Riêng khu vực Thanh Hóa trong đêm nay và chiều tối mai tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Vì thế khu vực này cần tiếp tục đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và trượt lở đất, nhất là khu vực vùng núi phía Tây.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai các tỉnh phía Bắc Trung Bộ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ từ 33 đến 35 độ.
Một số nơi có nhiệt độ cao trên 35 độ và nóng chỉ xảy ra cục bộ một vài nơi.
Về chiều và tối ở khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi cũng có khả năng xuất hiện mưa rào và dông.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Cảnh báo về mưa rông, gió giật, thậm chí là cả lốc xoáy cũng được đưa ra với các tỉnh thành Nam Bộ và Tây Nguyên.
Nguyên nhân là do khu vực này tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Vì thế về chiều tối và đêm, mưa rào và rông vẫn xuất hiện ở mức giải rác đến nhiều nơi trên các khu vực.
Tuy nhiên trước đó khoảng thời gian từ sáng cho đến chiều trên cả hai khu vực vẫn có nắng.
Nhiệt độ tại Tây Nguyên dao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ, trong khi đó tại Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có mưa rào và dông mạnh, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, mưa chỉ xuất hiện một vài nơi.
Gió hướng Tây Nam với cường độ cấp 4, cấp 5.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại